Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hướng dẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 chia thành hai đợt để ứng phó với dịch COVID-19.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ được tổ chức thành hai đợt.
Cụ thể, các địa phương thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Như thành phố Đà Nẵng và một số huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Quảng Nam.
Sẽ lùi thời gian tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đến thời điểm thích hợp.
Thời gian tổ chức thi sẽ được đề xuất khi dịch được kiểm soát.
Các địa phương còn lại tổ chức kỳ thi theo đúng kế hoạch từ ngày tám đến ngày 10 tháng 8 năm 2020.
Tuy nhiên, vẫn phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Để bảo đảm an toàn, phòng chống dịch bệnh trong quá trình tổ chức kỳ thi.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2020, các thí sinh thuộc diện F1, F2 cả nước nếu có.
Sẽ dự thi cùng thời gian với thí sinh của các địa phương phải lùi thời gian tổ chức kỳ thi do phải thực hiện cách ly xã hội.
Các thí sinh thi sau ngày 10 tháng 8 nếu có nguyện vọng dùng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để xét tuyển vào đại học thì các cơ sở giáo dục sẽ xem xét, bố trí tỷ lệ chỉ tiêu.
Và phương thức tuyển sinh phù hợp, bảo đảm quyền lợi cho thí sinh.